Thi ở Hưng Yên, Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Thanh tra Bộ Công an, Tỉnh ủy Đắk Lắk, Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Trong thời gian tới, Hộp thư truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình.
hộp thư truyền hình và ban bạn đọc báo nhân dân truyền hình
Xin kính chào quý vị khán giả của chuyên mục Hộp thư truyền hình.
Thưa luật sư, khán giả Nguyễn Thị Nga ở Tiền Giang hỏi: Tôi có hộ khẩu ở Tiền Giang, chồng tôi ở Đắk Lắk, vợ chồng tôi đăng ký kết hôn ở Tiền Giang. Bây giờ tôi muốn ly hôn nhưng chồng tôi không chịu ký đơn.
Tòa nói bây giờ tôi muốn ly hôn thì phải về tòa nơi chồng tôi đăng ký thường trú trong hộ khẩu, chứ chỗ ở tôi tòa không giải quyết.
Do vợ chồng tôi đang có mâu thuẫn nên tôi không thể nào về quê chồng giải quyết được.
Vậy luật sư cho tôi hỏi, trong trường hợp này tôi có bắt buộc phải về quê chồng ở Đắk Lắk để nộp đơn hay không ạ?
Xin chào bạn Nga, tôi xin giải đáp câu hỏi của bạn như sau.
Đối với trường hợp mà bạn đơn phương ly hôn thì thẩm quyền giải quyết sẽ tuân thủ theo các quy định của Bộ luật Tố tụng dân sự năm 2015.
Cụ thể là thứ nhất, thẩm quyền về cấp của tòa án, căn cứ điều 35 và điều 36 của bộ luật này thì thẩm quyền giải quyết vụ việc của bạn thuộc thẩm quyền của tòa án nhân dân cấp huyện.
Thứ hai là thẩm quyền của tòa án về lãnh thổ do hai bên không thể thỏa thuận được nên sẽ được áp dụng quy định tại điều 39 của Bộ luật Tố tụng dân sự năm 2015.
Theo đó, tòa án nơi bị đơn, tức là nơi chồng bạn đang cư trú, làm việc sẽ có thẩm quyền giải quyết vụ việc này.
Như vậy, xét về cả hai khía cạnh cấp tòa án và thẩm quyền về lãnh thổ thì bạn phải nộp hồ sơ xin ly hôn tại Tòa án Nhân dân cấp huyện nơi chồng bạn đang sinh sống làm việc.
Tức là ở Đắk Lắk.
Thưa luật sư, khán giả Bùi Văn Khánh ở thành phố Hồ Chí Minh hỏi: tôi và vợ đang làm các thủ tục ly hôn và thỏa thuận xong các vấn đề về tài sản.
Tuy nhiên, vợ chồng tôi có cô con gái 23 tháng tuổi hiện đang ở với mẹ.
Trước giờ thu nhập chính trong gia đình đều do tôi chu cấp.
Vợ tôi trước giờ nội trợ nên bây giờ công việc không ổn định, khó khăn về kinh tế.
Nguyện vọng của tôi là được đem cháu về nuôi để được chăm sóc tốt cho cháu.
Tôi có thể giành quyền nuôi con dưới 36 tháng tuổi trong trường hợp này hay không?
Xin chào bạn, tôi xin giải đáp vấn đề của bạn như sau.
Như bạn đã biết, khoản 3 điều 81 của Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 quy định.
Con dưới 36 tháng tuổi sẽ được giao cho mẹ trực tiếp nuôi, trừ trường hợp người mẹ không đủ điều kiện để trực tiếp trông nom.
Chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con hoặc cha mẹ có thỏa thuận khác phù hợp với lợi ích của con.
Ngoài ra, còn rất nhiều các quy định chặt chẽ khác liên quan đến quyền trực tiếp nuôi con.
Quyền chăm sóc.
Nghĩa vụ cấp dưỡng.
Các quy định này tựu trung lại là nhằm mục đích bảo đảm tốt nhất quyền lợi cho con.
Bởi vì các con là đối tượng dễ bị tổn thương nhất và phải được sự quan tâm, chăm sóc, giáo dục đặc biệt để được phát triển toàn diện cả về thể chất, trí tuệ và đạo đức.
Tôi cho rằng quy định này dựa vào các đặc tính xã hội cũng như thiên chức làm mẹ.
Ở độ tuổi này thì con cần một sự chăm sóc đặc biệt, cẩn thận, tỉ mỉ và gần gũi.
Mà thực tế là với bản năng thiên chức, phần lớn người mẹ sẽ có khả năng làm tốt hơn.
Ngoài ra, còn xem xét về giới tính, mẹ sẽ có khả năng dạy dỗ con gái tốt hơn người bố.
Do đó, trừ các trường hợp sau thì bạn mới được quyền trực tiếp nuôi con.
Đó là hai bên cùng thỏa thuận cho bạn trực tiếp nuôi con.
Người mẹ từ bỏ quyền nuôi con, người mẹ không đủ điều kiện nuôi con.
Ví dụ như có đạo đức không tốt, phá tán tài sản của con.
Có lối sống đồi trụy.
Xúi giục ép buộc con làm những việc trái đạo đức, trái pháp luật.
Do đó, nếu người mẹ không có các vấn đề nêu trên và không đồng thuận.
Thì về nguyên tắc, vợ bạn sẽ được trực tiếp nuôi con.
Tuy nhiên bạn cũng không cần quá lo lắng.
Bởi vì mặc dù vợ bạn là người được trực tiếp nuôi con.
Nhưng bạn và ông bà nội của cháu vẫn được quyền thăm nom.
Chăm sóc mà không một ai được phép ngăn cản điều đó.
Ngoài ra, về tài chính, bạn vẫn phải có nghĩa vụ cấp dưỡng.
Để đảm bảo con có một cuộc sống đầy đủ về vật chất.
Mặt khác, sau này nếu mẹ của bé có các hành vi không còn đảm bảo đủ điều kiện nuôi con.
Thì bạn hoàn toàn có quyền yêu cầu thay đổi quyền trực tiếp nuôi con.
Khán giả Hoàng Thị Ngọc ở Lâm Đồng hỏi.
Vợ chồng tôi có tài sản chung gồm ô tô trị giá 500 triệu.
Một căn chung cư hơn 3 tỷ và một số tài sản có giá trị khác.
Trong thời gian chung sống, hầu như chỉ có chồng tôi đi làm kiếm tiền và tạo dựng tài sản.
Tôi chỉ ở nhà phụng dưỡng.
Cha mẹ già và nội trợ.
Nay tôi phát hiện chồng tôi ngoại tình và muốn ly hôn.
Tôi muốn hỏi luật sư, trong trường hợp của tôi, tài sản có được chia đôi cho tôi hay không?
Việc chồng tôi ngoại tình khiến anh ấy bất lợi trong việc chia tài sản hay không?
Xin chào bạn Ngọc.
Câu hỏi của bạn thì tôi xin giải đáp bạn cụ thể như sau.
Vấn đề mà bạn hỏi có lẽ là vấn đề mà rất nhiều những người vợ quan tâm và muốn tìm hiểu.
Tôi xin trả lời từng vấn đề đối với câu hỏi của bạn như sau.
Đối với câu hỏi thứ nhất.
Trên thực tế, sau khi kết hôn, để thực hiện thiên chức làm vợ, làm mẹ.
Rất nhiều người phụ nữ chỉ làm nội trợ, chăm sóc con cái, phụng dưỡng cha mẹ.
Chấp nhận lùi về làm hậu phương cho chồng phát triển sự nghiệp.
Tuy nhiên, dân gian cũng có câu là của chồng công vợ.
Mặc dù bạn chỉ nội trợ, chăm sóc gia đình.
Nhưng đó cũng là những việc làm cần thiết để chăm sóc cho gia đình.
Và cũng chính là có công sức đóng góp thiết thực cho cuộc sống hôn nhân.
Vì vậy, trên nguyên tắc.
Bạn vẫn sẽ được xem xét để chia các tài sản chung hình thành trong thời kỳ hôn nhân.
Việc chia tài sản chung trong thời kỳ hôn nhân được tuân theo các quy định.
tại điều năm mươi chín của luật hôn nhân và gia đình năm hai nghìn mười bốn
Và điều 7 Thông tư liên tịch số 01 năm 2016.
Của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ Tư pháp.
Đối với câu hỏi thứ hai của bạn.
Hiện nay chưa có một văn bản pháp luật nào có các quy định hướng dẫn như thế nào là ngoại tình.
Nếu chồng bạn vi phạm các quy định về hôn nhân, một vợ một chồng.
Tức là trên thực tế đang sống chung với một người phụ nữ khác.
Chăm sóc nhau như vợ chồng.
Và đặc biệt nếu có các bằng chứng chứng minh việc chồng bạn tẩu tán tài sản.
Hoặc sử dụng tài sản chung khi chưa được sự đồng ý của bạn.
Thì rất có thể chồng bạn sẽ bị xem xét những bất lợi khi phân chia tài sản chung sau ly hôn.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Như đã thông tin ở các số hộp thư truyền hình trước.
Về tình trạng khai thác đá của công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí và xây dựng Ngọc Thắng.
Tại khu vực mỏ đá núi Trũng, thôn 8 xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Làm ảnh hưởng tới việc sản xuất và đời sống của người dân.
Vừa qua, ngày 7 tháng 9, người dân ở khu vực này tiếp tục ghi nhận những hình ảnh về việc.
Công ty Ngọc Thắng cho nổ mìn khai thác mỏ đá vôi núi Trũng.
Làm đá bay xuống ao nuôi trồng thủy sản, quật đổ cây cối xung quanh.
Dù đã nhiều lần đưa tin, nhưng đến nay sự việc vẫn kéo dài và gây nhiều bức xúc trong dư luận.
Truyền hình Nhân dân kính đề nghị cơ quan chức năng thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Vào cuộc xác minh và có biện pháp xử lý triệt để, tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.